Tỉnh Bình Phước. Gồm 28 trang trại được xây dựng trên diện tích gần 30 hectare.
Mỗi năm, hệ thống trang trại này cung cấp ra thị trường 3 triệu con gà thịt cùng hơn 1 tỷ quả trứng.
Với thành công của mình, Vũ Mạnh Hùng được nhiều người biết đến với cái tên tỷ phú gà lạnh.
Vào tháng 9 năm 2017, tại cảng quốc tế Long An.
Lô thịt gà đầu tiên của Việt Nam đã lên đường xuất khẩu sang thị trường Nhật Bản.
Đây không chỉ là sự kiện đối với chuỗi liên kết The Hus.
Mà còn là một dấu mốc quan trọng đối với ngành chăn nuôi Việt Nam.
Chuỗi liên kết The Herd tạo nên một dây chuyền khép kín.
Sản xuất sản phẩm thịt gà sạch đạt tiêu chuẩn chất lượng khắt khe của thị trường quốc tế.
Lô thịt gà xuất khẩu sang xứ sở hoa anh đào.
Được cung cấp bởi trang trại gà lạnh của ông Vũ Mạnh Hùng ở tỉnh Bình Phước.
Thực sự là cái 9 giờ 9 phút.
chín giây ngày chín tháng chín năm hai nghìn mười bảy
Thì đánh dấu một cái mức, một cái mốc lịch sử.
Trong đầu tiên trong cái ngành nông nghiệp.
Đó là ngành gà xuất khẩu đi vào thị trường Nhật Bản.
Thì cái cảm giác của chúng tôi là vẫn sợ hãi.
Sợ vì lý do là vào được rồi.
Nhưng mà cái giữ được với là cái thành công.
Chứ còn thực sự vào thì tôi nghĩ là đối với chúng tôi là cũng đơn giản.
Nhưng mà chúng tôi muốn là cái giữ được.
Cái cơ hội mà giữ được cho cái thị trường là rất khó.
Chứng minh là hơn một năm nay.
Gần 2 năm nay là chúng tôi.
chúng tôi giữ được cái thị trường
Một tháng là 400-500 tấn, 500 tấn.
Nhưng mà thực sự là cái thị trường.
Thực sự Nhật là một nước rất khắt khe về cái an toàn dịch bệnh.
Vào vấn đề về xuất khẩu đi qua thị trường Nhật.
Lô thịt gà xuất khẩu chính ngạch đầu tiên của Việt Nam sang thị trường.
Luôn được đánh giá là rất khó tính.
Đã tạo động lực cho người chăn nuôi.
Và dần giành lấy niềm tin của các đối tác nước ngoài.
Đối với các sản phẩm nông nghiệp Việt Nam.
Tiến tới xa hơn tất cả các đối tượng sản xuất của Việt Nam.
Là chúng ta phải hướng vào thị trường quốc tế là chính.
Còn thị trường trong nước hiện nay là cái sức sản xuất chúng ta đã bão hòa.
Do đó là cái tín hiệu mà việc chúng ta xuất khẩu cái lô thịt gà đầu tiên là.
Không chỉ là một tín hiệu vui.
Mà còn đây là thông qua đây là một thông điệp.
Đến bà con nông dân, đến các địa phương.
Là chúng ta phải tự tin nhưng phải quyết tâm thật cao.
Để tổ chức chặt chẽ sản xuất theo chuỗi.
Từng nhận được giải thưởng Sao Vàng Đất Việt.
Top 200 thương hiệu Việt.
Bằng khen của Ủy ban Quốc gia về hợp tác.
Kinh tế quốc tế, Cúp vàng Giám đốc tài năng.
Và nhiều giải thưởng khác.
Tuy nhiên, ít ai biết rằng để đạt được những thành công đó.
Ông chủ của tập đoàn Hùng Nhơn đã trải qua biết bao lần đắng cay, thất bại.
Rời quê hương Thanh Hóa vào vùng đất Bình Phước lập nghiệp khi vừa 20 tuổi.
Chàng thanh niên Vũ Mạnh Hùng phải trải qua nhiều công việc để kiếm sống.
Như bốc vác, thợ hồ, thợ nề, rồi cả nghề phụ xe khác.
Sau thời gian dành dụm.
Được ít vốn, anh về đầu tư xây dựng chuồng trại.
Chính thức bắt đầu hành trình khởi nghiệp với số vốn 300 con gà.
Khi đàn gà đang phát triển tốt và đang trong giai đoạn gầy giống.
Với bao dự định và hy vọng thì chỉ 2 năm sau, trận đại dịch cúm gia cầm năm 2003 đã khiến anh mất.
trận đại dịch cúm ra cầm năm hai nghìn ba đã khiến ảnh mất trắng

Sau quả đắng mang tên cúm gia cầm.
Chàng thanh niên Vũ Mạnh Hùng rơi vào cảnh trắng tay.
Và chuyển sang nuôi gia công cho CP Group.
Chính trong thời gian nhận nuôi gia công cho CP Group.
Anh có điều kiện sang tham quan mô hình chăn nuôi gà lạnh.
Ở Thái Lan và các quốc gia khác.
Nhận ra được điểm yếu trong phương pháp chăn nuôi của mình.
Năm 2007, anh đã cầm cố hết tài sản.
Vay mượn khắp nơi để xây dựng trang trại gà lạnh đầu tiên.
Tuân thủ quy trình chăn nuôi tự động hóa 100%.
Theo dõi được nhiệt độ, độ ẩm, theo dõi được nước uống.
Thức ăn mỗi ngày trên từng con gà.
Với quy trình tiên tiến, mỗi năm trại gà Hùng Nhơn.
Cung cấp ra thị trường hàng trăm tấn thịt gà sạch.
Nhờ bước đi táo bạo đó, người nông dân Vũ Mạnh Hùng.
Đã gặt hái được quả ngọt và tiếp tục bứt phá đi lên.
Thì cái lúc đó là lúc dịch cúm gia cầm.
Và lần đầu tiên là chúng tôi đang bị nếm toàn bộ những cái mùi vị.
Mà thất bại nặng nhất thì từ những đó chúng tôi ý tưởng ra được.
Và chúng tôi đi học hỏi tất cả những nước phát triển.
Ví dụ như Thái Lan hoặc là một loạt những cái nước khác.
Để về cái chuỗi chăn nuôi khép kín.
Cái thứ nhất, nó mang lại cái hiệu quả giá trị kinh tế.
Cái thứ hai là liên kết chuỗi thành những.
Mình làm thành.
Một cái mắt xích của những các tập đoàn nước ngoài.
Thì đó là một cái học hỏi rất lớn của chúng tôi.
Trong cái thời buổi mà chúng tôi đang đi.
Và sự liên kết chuỗi đó nó sẽ mang lại một giá trị.
Rất tốt cho cái hệ thống của các tập đoàn.
Mà hiện tại các nước ở châu Âu, châu Mỹ và châu Á.
Người ta đã làm cách đây khoảng 20 năm trước.
Thành công từ chăn nuôi gà lạnh.
Ông Vũ Mạnh Hùng lại tiếp tục xây dựng mô hình chăn nuôi heo.
Với quy mô 9.600 heo nái.
Mỗi năm cung cấp gần 300.000 con giống.
Cho nông dân khu vực miền Đông Nam Bộ.
Và 25.000 con heo thịt.
Với nguồn chất thải dồi dào trong chăn nuôi.
Tập đoàn Hùng Nhơn cũng đã đầu tư xây dựng.
Nhà máy phân bón Đồng Phú.
Mỗi năm sản xuất và cung cấp khoảng 40 tấn.
Phân bón hữu cơ, vi sinh.
Phục vụ canh tác của người dân các tỉnh Gia Lai.
Con Tum, Đắk Lắc, Đắk Nông.
Lâm Đồng, Tây Ninh, Đồng Nai.
Bình Thuận, An Giang, Vĩnh Long.
Và Lào, Campuchia.
Hiện tại là kể cả chính phủ và các bộ ngành.
Đang ủng hộ khuyến khích các doanh nghiệp làm hữu cơ.
Và toàn bộ giá mà hiện tại chúng tôi đang đưa ra thị trường.
Để xin lỗi các anh là hiện tại giá hàng mà.
Xuất khẩu của Nhật nó nhập qua Việt Nam.
Cho các đồng bào dân tộc bán.
Hiện tại đang 10.000 một ký.
Mà chúng tôi chỉ bán có 2,5 triệu một tấn thôi.
Đấy là giá chúng tôi đưa ra.
mà chất lượng chúng tôi cũng không thua gì
Các đối tác của Nhật Bản.
Hoặc là các nước khác.
Cái lượng hữu cơ chúng tôi đưa ra.
Để cải tạo toàn bộ cái diện tích đất.
Cho tất cả các bà con, kể cả những người lao.
Hoặc là những người dân tộc hoặc là những người đó, hiện tại chúng tôi đang làm rất tốt vấn đề.
Và hai là thực sự là cái này giải phóng.
Tốt nhất là giải phóng về cái ô nhiễm môi trường.
Trong hệ thống thức ăn trang trại.
Không dừng lại ở đó.
Hùng Nhơn còn ký hợp tác.
Với tập đoàn De Heus Hà Lan.
Công ty Belga, Vương quốc Bỉ.
Để xây dựng thung lũng thực phẩm an toàn.
Ở hai tỉnh Bình Phước và Đồng Nai.
với tổng vốn 50 triệu đô la Mỹ.
Phát triển chuỗi chăn nuôi khép kín.
Từ con giống đến thành phẩm.
Hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Là thường thường là.
Là.
Không theo một cái cách nào hết.
Mà tự làm.
Xuất phát điểm từ đó.
Và tất cả toàn bộ dịch bệnh.
Hầu như những cái hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Là bị nhiều nhất.
Và những cái người hộ chăn nuôi đó.
Hầu như lại không.
Đi theo một cái định hướng là.
Là liên kết chuỗi.
Hoặc là hai.
Những cái nông dân Việt Nam.
Thì lại hầu như là không bao giờ.
Mà tuân thủ những cái luật pháp quốc tế.
Hầu như là toàn là phá giá.
Hoặc là toàn thu là.
Lúc nào giá cao thì bán.
Giá thấp thì bán.
Còn giá cao thì lại tự bán ra ngoài.
Nghĩa là phá vỡ các hợp đồng.
nên cái người chăn nuôi của mình
Chắc chắn là nếu chúng ta.
Mà không nhìn nhận lại.
Thì chúng ta sẽ.
Sẽ chết tại sân nhà.
Chúng ta phải có một cái hướng.
Liên kết chuỗi.
Tại sao chúng tôi phải đầu tư công nghệ 4.0?
Tại sao chúng tôi phải làm?
Tại sao chúng tôi phải liên kết?
một số các tập đoàn nông nghiệp
Đó là một cái bài học.
Là do chúng tôi.
Là đi với cả những cái công nghệ quốc tế.
thì hầu như đang có hơn một trăm linh năm kinh nghiệm
Thì những cái bài học đó.
Là một cái bài học.
Để cho chúng ta nhìn nhận.
và chúng ta phải làm
Và ngày càng tốt hơn.
Tháng 5 vừa qua.
Tập đoàn Hùng Nhơn.
Và đơn vị liên doanh nước ngoài.
Đã ký kết biên bản ghi nhớ.
Với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Về việc triển khai đầu tư dự án.
Tổ hợp khu nông nghiệp.
Ứng dụng công nghệ cao.
Tại tỉnh Đắk Lắk.
Quy mô 200 ha.
Với tổng vốn đầu tư.

Dự án bao gồm các hạng mục.
Như khu trang trại chăn nuôi heo giống.
Được chọn lọc và nhập khẩu trực tiếp.
Từ Hà Lan.
Khu trang trại chăn nuôi gà giống.
Nhà máy giết mổ heo thịt.
Và sản xuất phân hữu cơ.
Khu điều hành và dịch vụ hỗ trợ.
Khu trang trại diện tích 80 hectare.
Sẽ cung cấp giống heo di truyền.
Có chất lượng cao và sạch bệnh.
Cho thị trường miền Nam nói riêng.
Và thị trường Việt Nam nói chung.
Đồng thời hướng đến xuất khẩu.
Toàn khu vực Đông Nam Á.
Quy trình chăn nuôi sẽ được áp dụng.
Công nghệ 4.0 xuyên suốt.
Giúp kiểm soát tốt chất lượng chăn nuôi.
Tối ưu hóa hiệu suất chăn nuôi.
Và kết quả kinh tế.
Hiện nay, tập đoàn Hùng Nhơn.
Là một trong những doanh nghiệp mạnh tay.
Đầu tư hàng triệu đô la Mỹ.
Cho hệ thống trang trại công nghệ cao.
Tại tỉnh Bình Phước.
Hiện tại chúng tôi đang hợp tác.
Với Hùng Nhơn.
Và tính cho đến thời điểm hiện tại.
Sự hợp tác này đã kéo dài 2 năm.
Và mọi thứ đang rất suôn sẻ.
Tôi đánh giá rất cao những gì.
Mà Hùng Nhơn đã làm được.
Nhất là việc tiên phong ứng dụng công nghệ 4.
Trong chăn nuôi.
Mô hình này là một mô hình tốt.
Để các tỉnh, thành phố khác học hỏi.
Bên cạnh đó, Hùng Nhân cũng rất chú ý.
Đến yếu tố con người và phát triển nguồn nhân lực.
Đây là điều rất quan trọng.
Để phát triển công ty.
Hy vọng rằng trong thời gian tới.
Hai bên sẽ tiếp tục có những hợp tác.
Để cùng nhau phát triển.
Hiện nay cái sức sản xuất về gia cầm Việt Nam. Mic lên.
Rất lớn, không chỉ cung ứng thỏa mãn.
Cho nhu cầu trong nước.
Mà chúng ta còn phải hướng tới xuất khẩu.
Hiện nay là ngành nông nghiệp đang tập trung.
Hướng vào hai cái phân khúc.
Một là tập trung quy mô lớn, hiện đại.
Chuỗi sản xuất, quy trình hiện đại.
Từ đầu đến cuối.
Như mô hình của Hùng Nhơn.
Mô hình Hùng Nhơn là một cái quy mô lớn.
Một năm tới 3 triệu con gà thịt.
Và một năm tới hơn 1 tỷ quả trứng.
Tại coi như là địa bàn của tỉnh Bình Phước.
Đây là một cái mô hình để cho ra.
Cái dòng sản phẩm mà hướng của chúng ta là.
Nhằm hai cái mục đích.
Một là tăng cường cái tiềm lực.
Nông nghiệp Việt Nam.
Để tăng ngoại tệ về cho đất nước.
Thứ hai, giải quyết công ăn việc làm.
Nam như mô hình những tập đoàn lớn như Hùng Nhơn.
Thì đang là một cái hướng.
Bắt đầu hành trình khởi nghiệp.
Với bao vất vả, trải qua không biết.
Bao lần thất bại nhưng không nản chí.
Buông xuôi mà tiếp tục cố gắng vươn lên.
Cái chăn nuôi là thực sự.
Là một cái thời điểm, là một cái rất khó khăn.
Làm nông nghiệp này là.
Là cực kỳ khó.
Có thể ngày nay còn, có thể ngày mai mất.
Vì nó mang lại cái rủi ro rất cao.
Nhưng mà thực sự là cái làm nông nghiệp.
Tôi nghĩ là cái này cũng là một cái đam mê.
Đam mê trong cái trỗi dậy.
Của một cái người xuất thân từ nông nghiệp.
Tôi nghĩ đó là một cái.
Chứ thực sự làm nông nghiệp tôi nghĩ là không phải là đơn giản.
Có những doanh nghiệp như chúng tôi là.
Là dịch tả châu Phi.
Là sau một đêm là có thể mất.
Một vài ngàn, một vài trăm tỷ, một vài ngàn tỷ.
Là chuyện bình thường.
Tôi nghĩ đây là một cái ngành rất rủi ro lớn. Nhưng mà.
Rút ra là một cái bài học.
Là làm nông nghiệp đã làm thì phải tới.
Hiện các trang trại chăn nuôi của doanh nhân Vũ Mạnh Hùng.
Đang tạo công ăn việc làm.
Cho hơn 1.000 lao động ở Bình Phước.
Và các địa phương lân cận.
Với mức lương mỗi tháng từ 8 đến 12 triệu đồng.
Trong đó có 30% bà con.
Người đồng bào dân tộc thiểu số.
Ông cũng đang tích cực tham gia các hoạt động.
Trong việc thúc đẩy phát triển nông nghiệp sạch.
Nông nghiệp công nghệ cao ở Việt Nam.